Thời tiết những ngày cận Tết Nguyên đán vẫn rất giá rét, cuộc sống của những người vô gia cư lại càng vất vả.
Thế nhưng không khí xuân về Tết đến như đang gần hơn với họ bởi những món quà Tết sớm mà họ nhận được từ cộng đồng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mặc cho thời tiết đêm Hà Nội lạnh dưới 10 độ C, những bạn trẻ trong nhóm thiện nguyện ấm vẫn lặng lẽ mang các phần quà Tết trao tận tay những người vô gia cư.
Những gói quà tuy nhỏ nhưng đủ đầy bánh kẹo và không thể thiếu hương vị ngày Tết của chiếc bánh chưng. Cuộc sống của họ ban ngày rất là khó khăn bởi vì cơm phải đi lo đi nhặt, đi kiếm sống và nó thiếu thốn rất là nhiều thứ, và gần như là các ngày lễ Tết thì họ không cảm giác được gì.
Do cái sự thiếu thốn đấy mà họ không thể cảm nhận đầy đủ được, nên là cứ cuối năm, hàng cuối năm nào cũng thế, bọn mình cũng muốn cho họ cảm nhận được một chút nào đấy không khí của Tết, đó là một chút bánh chưng, một chiếc lì xì, mỗi phần nào đấy không khí Tết.
Mưu sinh tại Hà Nội 30 năm nay bằng nghề đồng nát, nhà của vợ chồng bà Hồ Thị Nguyệt chỉ là những mảnh bạt, chiếc ô tạm bợ như thế này.
Giữa ngày giá rét, họ thấy ấm áp hơn khi được nhận những món quà ý nghĩa.
Chúng tôi xin cảm ơn cho chúng tôi quà Tết.
Thì trước ngày Tết thì là các cô các chú là mang quà đến cho chúng tôi.
Chúng tôi xin cảm ơn.
Khi mọi người hối hả tất bật sắm Tết, những người vô gia cư vẫn lặng lẽ mưu sinh.
Nhưng đối với họ, Tết là một khái niệm đã xưa cũ lắm rồi.
Những món quà nhỏ của nhóm thiện nguyện ấm và của cộng đồng không chỉ giúp người vô gia cư cảm nhận được không khí Tết.
Mà còn mang đến sự ấm áp của tình người lan tỏa.
Trong cái cảnh mấy hôm nay rét mướt thế này là nếu một mình ông mà những người này sống riêng với nhau.
Mà không có những người từ thiện đến thì chắc là.
Cuộc sống của ông bà người đây là buồn lắm.
Buồn lắm vì nó thiếu thốn mà.
Vừa thiếu thốn về vật chất và thiếu cả tình cảm nữa.
Bây giờ thì có các cháu đến là vừa có vật chất thêm, mà vừa có tình cảm quý mến, cho nên cũng rất là sung sướng.
Tết này được các anh, các chị và các cháu tặng quà và có cả tiền.
Chúng tôi vô cùng là cảm động.
Và cảm ơn anh chị.
Và các cháu.
Những cái ôm, những nụ cười, những món quà nhỏ gói cả sự yêu thương.
Và sẻ chia khiến cho Tết cổ truyền cũng ý nghĩa hơn với những người vô gia cư.